Ngày 11 tháng 7 tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Cục Công thương địa phương, Bộ Công Thương.
Đã tổ chức hội nghị khuyến công các tỉnh thành phố phía Nam lần thứ 10 năm 2019.
Với sự tham gia của đại diện lãnh đạo Sở Công Thương và Trung tâm Khuyến công của 20 tỉnh, thành phố khu vực phía Nam.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung đánh giá kết quả công tác khuyến công năm 2018 và 6 tháng đầu năm 2019.
Phân tích những tồn tại, hạn chế và đề ra những nhiệm vụ giải pháp thực hiện trong 6 tháng cuối năm.
Theo đó, hội nghị đã thống nhất đề ra 8 nhiệm vụ giải pháp chính, gồm tiếp tục thực hiện những nhiệm vụ giải pháp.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
Theo dõi, đôn đốc các đơn vị thực hiện đúng tiến độ đề án khuyến công và xây dựng kế hoạch khuyến công.
Năm 2020 có trọng tâm trọng điểm, đẩy mạnh hoạt động tư vấn phát triển công nghiệp, tăng cường tư vấn hỗ trợ.
Phi tài chính cho các cơ sở công nghiệp nông thôn, tăng cường liên kết giữa các tỉnh, liên kết vùng để trao đổi kinh nghiệm.
Khai thác hiệu quả tiềm năng lợi thế của cả vùng.